Đóng góp đối với dự thảo Bộ luật hình sự sửa đổi được lấy ý kiến nhân dân dưới nhiều hình thức và cấp khác nhau.
Đại đa số các ý kiến đều đánh giá dự thảo bộ luật đã thể chế hóa được quan điểm, chủ trương mới của Đảng.
Về xây dựng, hoàn thiện pháp luật hình sự, cải cách tư pháp.
Điều này được thể hiện rõ trong các quy định mới của dự thảo bộ luật về một số vấn đề như.
Hạn chế hình phạt tử hình, hạn chế hình phạt tù, tăng khả năng áp dụng các hình phạt ngoài tù.
Bổ sung các biện pháp thay thế xử lý hình sự đối với người chưa thành niên phạm tội.
Bổ sung trách nhiệm hình sự của pháp nhân.
Các nội dung sửa đổi của dự thảo bộ luật cũng phù hợp với tinh thần hiến pháp năm 2013.
Mười ba, giải quyết một số những vấn đề bất cập tồn tại của thực tiễn.
Và phù hợp với các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Đối với 8 vấn đề trọng tâm được lấy ý kiến nhân dân, đã có nhiều góp ý đề xuất.
Nhất là các vấn đề liên quan đến trách nhiệm hình sự của pháp nhân.
Phạm vi chịu trách nhiệm hình sự và các biện pháp thay thế xử lý hình sự áp dụng.
Đối với người chưa thành niên phạm tội, bỏ hình phạt tử hình ở một số tội.
Bãi bỏ một số tội phạm và bổ sung một số tội phạm mới.
Tuy nhiên, qua nghiên cứu, tổng hợp vẫn còn một số vấn đề cần tiếp tục được xem xét.
Vì vậy, chính phủ sẽ tiếp tục tiếp thu ý kiến nhân dân nhằm tăng tính minh bạch của bộ luật.
Dự thảo Bộ luật hình sự sửa đổi sẽ trình Quốc hội xem xét quyết định tại kỳ họp thứ 10.
Vào ngày hôm qua, ngày 22 tháng 9, Ban chỉ đạo thống kê hình sự liên ngành Trung ương.
Tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện thông tư liên tịch số 01 2005.
Về hướng dẫn thi hành một số quy định của pháp luật trong công tác thống kê hình sự liên ngành.
Của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tòa án Nhân dân tối cao, Bộ Công an và Bộ Quốc phòng.
Qua 10 năm thực hiện thông tư liên tịch số 01 2005, công tác thống kê hình sự liên ngành.
Đã đạt được những kết quả quan trọng. Viện Kiểm sát đã đảm nhiệm tốt vai trò chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan tố tụng có nhiều cố gắng trong thu thập, tổng hợp và xây dựng báo cáo thống kê.
Độ tin cậy của số liệu thống kê được đảm bảo, cơ bản khắc phục được tình trạng không thống nhất.
Về số liệu trong báo cáo của các ngành. Thông qua kết quả công tác thống kê hình sự liên ngành.
Đã cung cấp cho các cơ quan của Đảng và Nhà nước những số liệu tin cậy, làm cơ sở để đánh giá đúng.
Khách quan, toàn diện về tình hình vi phạm, tội phạm, kết quả xử lý tội phạm của các cơ quan tiến hành tố tụng.
Phục vụ cho việc hoạch định chính sách phát triển kinh tế xã hội của cả nước nói chung và của mỗi địa phương nói riêng.
Trong đó, Bộ Công an đã chủ động tổ chức nhiều đợt thanh tra chuyên đề, kiểm tra việc thực hiện công tác thống kê.
Tại các đơn vị địa phương. Đồng thời, Giám đốc Công an 33 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành thanh tra đối với các phòng nghiệp vụ, công an cấp huyện.
Ban hành gần 300 kiến nghị yêu cầu khắc phục, sửa chữa những tồn tại, hạn chế.
Tại hội nghị, đại diện các đơn vị địa phương đã tham gia nhiều ý kiến liên quan đến những hạn chế vướng mắc.
Qua đó, đề xuất một số giải pháp kiến nghị nhằm nâng cao chất lượng công tác thống kê hình sự liên ngành, gắn với việc thường xuyên kiểm tra tiến độ.
Sửa đổi bổ sung quy chế hoạt động, đáp ứng được yêu cầu của hoạt động thực tiễn của từng đơn vị.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự. Sáng qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Trương Công Trung, sinh năm 1994, trú tại xã Cẩm Phú, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại phường 8, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Về tội giết người và 10 bị cáo về tội gây rối trật tự công cộng.
Do có mâu thuẫn từ trước với nhóm thanh niên quê tại Hà Tĩnh, trong đó có anh Lê Văn Hoàng và làm thuê tại thành phố Đà Lạt.
Nên vào khoảng 20 giờ ngày 31 tháng 3 năm 2015, trong lúc đang ngồi uống cà phê tại quán Điểm Hẹn trên đường Nguyễn Tử Lực, phường 8, thành phố Đà Lạt.
Nhóm của Trương Công Trung đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Hoàng. Trong lúc đánh nhau, Trung đã dùng dao đâm một nhát vào ngực của anh Hoàng, gây tử vong.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Trương Công Trung 14 năm tù giam và buộc phải bồi thường cho gia đình bị hại 96 triệu đồng.
Và mỗi tháng chu cấp 1,5 triệu đồng tiền nuôi dưỡng cho con của bị hại đến tuổi trưởng thành.
Các bị cáo Trương Công Thắng, Trương Công Phong, Dương Khắc Hoàng, Trương Công Thế, Lê Tử Quốc và Lê Văn Xuân 9 tháng tù giam.
Lê Xuân Ngân, Lê Xuân Diệu, Duệ 9 tháng tù treo và Vũ Văn Tùng, Lê Duy Khánh 6 tháng tù treo.
Sáng ngày 22 tháng 9, tại xã Việt Vinh, huyện Bắc Quang, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm lưu động vụ án hình sự đối với Tằng Văn Viết.
Sinh ngày 8 tháng 8 năm 1994.
Trú tại thôn Tân Thành.
Xã Việt Vinh, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng, do không có tiền chuộc chiếc xe đạp điện để cắm lấy tiền đánh bạc, nên ngày 12 tháng 1 năm 2000.
Tằng Văn Viết đã đến nhà bà Hoàng Thị Đương, sinh năm 1936, trú cùng thôn gần nhà Viết để hỏi vay tiền.
Khi được bà Đương cho vay số tiền ít hơn số tiền đã hỏi vay, Tằng Văn Viết đã dùng dao khống chế và cứa nhiều nhát vào cổ khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Viết lấy đi 1.030.000 đồng.
Và tháo hai chiếc vòng tai bằng vàng trị giá 3.330.000 đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Tằng Văn Viết đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang tuyên phạt bị cáo Tăng Văn Viết chung thân về tội giết người, 5 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hợp hình phạt là tù chung thân.
Buộc bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại 99 triệu đồng tiền mai táng cho gia đình nạn nhân.
Ngày 21 tháng 9, Công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định đã khởi tố ông Trần Khánh Ngọc sinh năm 1957.
Trú tại xã Tây Bình, huyện Tây Sơn về hành vi đánh bạc.
Từ tháng 7 đến giữa tháng 9 năm 2015, Trần Khánh Ngọc đã tổ chức đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số đề để hưởng hoa hồng.
Vào ngày 17 tháng 9, công an huyện bắt quả tang đối tượng này đang chuyển tịch đề, thu giữ hơn 25 triệu đồng cùng các tam vật khác.
Đồng thời điều tra làm rõ các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Khi có vụ việc xảy ra tại cơ sở, không phải bất kỳ người dân nào cũng nắm được số điện thoại của.
Các cơ quan chức năng để thông báo vụ việc, nhiều trường hợp người dân phải trực tiếp đến trụ sở công an để thông báo.
Điều này vừa mất công và lại vừa tốn thời gian.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, Công an phường Trần Phú, Công an tp Quảng Ngãi đã công khai các số điện thoại đường dây nóng.
Để lực lượng công an tiếp nhận và xử lý tin báo nhanh chóng hơn.
Theo lời kể của ông Trần Kim, chủ nhà trọ ở tổ 21, phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi, vào khoảng tháng 4 năm 2015.
Tại đây đã xảy ra ẩu đả giữa hai nhóm thanh niên, gây mất trật tự công cộng.
Ngay tức khắc, ông Kim đã liên lạc theo số điện thoại đường dây nóng của công an phường Trần Phú.
Chưa đầy 10 phút sau, lực lượng công an đã có mặt và giải quyết ổn thỏa tình hình.
Việc công khai số điện thoại của lực lượng công an đã rất hữu ích cho người dân trong giải quyết tình hình.
Có liên quan đến an ninh trật tự, tố giác tội phạm và các tệ nạn xã hội.
Cái danh bạ điện thoại của đường dây nóng là tạo được cái thuận lợi là cái công tác phối kết hợp giữa công an phường.
Với các lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi và để phòng chống tội phạm đạt cái hiệu quả rất là cao.
Đề phòng phòng chống các tệ nạn xã hội kịp thời.
Khi có sự việc xảy ra thì các cái hộ công dân là lúc bức xúc là có thể là bám lấy cái danh bạ điện thoại.
Gọi trực tiếp ngay 113 hoặc phòng cháy hoặc là công an phường, hết sức là kịp thời.
Ông Nguyễn Đình Dung, quê ở Hải Dương, ông thỉnh thoảng vào Quảng Ngãi để thăm con cháu.
Tuy môi trường khác lạ nhưng ông hoàn toàn yên tâm khi đến Quảng Ngãi vì ông đã nắm được số điện thoại của công an.
Hễ có việc gì, ông có thể nhanh chóng điện thoại nhờ hỗ trợ.
Có những cái mà đường dây nóng để mà thông tin cho ngành các anh để mà hoạt động gọi là khu vực an ninh như thế này.
Chúng tôi rất là cảm thấy phấn khởi và đồng thời yên tâm hơn nhiều.
Việc công khai số điện thoại đường dây nóng đã được triển khai trong vòng một năm qua.
Những số điện thoại này được cung cấp đến từng hộ dân và được gắn biển ở các nơi công cộng.
Thông qua đường dây nóng này, người dân đã cung cấp cho công an phường Trần Phú hơn 100 nguồn tin có giá trị.
Và những ý kiến đóng góp thiết thực về thái độ, lễ tiết, tác phong của cán bộ chiến sĩ khi tiếp xúc với nhân dân.
Góp phần xây dựng lực lượng công an ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Trong thời gian tới là công an phường Trần Phú sẽ tham mưu ngay cho lãnh đạo công an thành phố.
Để triển khai tiếp tục là trong cái vấn đề mà gắn bản thông báo cho các tụ điểm phức tạp và trọng điểm.
Đặc biệt là khu vực đê bao và làm một số bảng hiệu để gửi cho từng hộ gia đình trong khu vực để.
Khi sự việc về liên quan về an ninh trật tự hoặc là về tội phạm truy nã.
Để người dân kịp thời.
Và thông báo đến cơ quan chức năng, đặc biệt là lực lượng công an phường.
Chính quyền địa phương và cảnh sát khu vực.
Có thể khẳng định rằng, việc công khai số điện thoại đường dây nóng đã đạt được những kết quả tích cực.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Các đơn vị địa phương cần học tập làm theo để huy động sức mạnh nhân dân trong đấu tranh.
Tố giác tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Ngày 22 tháng 9, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án buôn lậu và chống người thi hành công vụ.
Đối với nhóm buôn lậu rượu ngoại từ Campuchia về Việt Nam gồm 16 đối tượng.
Cầm đầu là đối tượng Trần Văn Phương, sinh năm 1974, trú tại tỉnh Tây Ninh.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 3 năm 2013, Trần Văn Phương bắt đầu hình thành đường dây buôn lậu rượu ngoại.
Từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Tính đến ngày bị bắt là ngày 6 tháng 7 năm 2013, đường dây buôn lậu của Phương.
Đã vận chuyển trót lọt hơn 5.000 chai rượu ngoại.
Vào Việt Nam, tổng trị giá gần 5 tỷ đồng.
Trong phiên sơ thẩm, Phương bị Tòa án Nhân dân tỉnh Tây Ninh tuyên phạt 15 năm tù.
Cho cả hai tội buôn lậu và chống người thi hành công vụ.
Năm bị cáo còn lại nhận mức án từ 6 năm đến 10 năm tù.
Sau khi bản án được tuyên, 6 bị cáo trong vụ án gồm Trương Văn Thật, Trần Minh Tâm.
Lê Thanh Thủy, Nguyễn Văn Bình, Trần Phương Linh và Nguyễn Văn Tuấn đồng loạt làm đơn kháng cáo.
Tại phiên phúc thẩm, tòa cấp cao nhận định vai trò của 6 bị cáo trong đường dây này chỉ là thứ yếu.
Và làm theo sự chỉ đạo của Phương.
Hơn nữa, các bị cáo có gia cảnh khó khăn, nhận thức pháp luật còn thấp.
Nên hội đồng xét xử đã quyết định chấp nhận kháng cáo, giảm án cho các bị cáo.
Trương Văn Thật được giảm từ 8 năm rưỡi còn 6 năm rưỡi, Trần Văn Minh từ 7 năm xuống 6 năm rưỡi.
Lê Thanh Thủy từ 7 năm xuống 6 năm, Nguyễn Văn Bình từ 6 năm tù xuống 5 năm tù.
Trần Phương Linh 7 năm tù xuống 5 năm.
Và Nguyễn Văn Tuấn từ 6 năm xuống 5 năm tù.
Ubnd tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 25 triệu đồng.
Đối với ông Bùi Quang Tình, 36 tuổi, trú tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên.
Về hành vi vận chuyển lâm sản trái phép.
Trước đó vào lúc 13 h ngày 24 tháng 7, tại km số 993 quốc lộ 1A.
Tổ tuần tra phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 92.
Do lái xe Bùi Quang Tình điều khiển.
Trên xe chở 1.947 mét khối gỗ xoan đào và gỗ rỗi thuộc nhóm 3 và nhóm 6, không có hóa đơn chứng từ nguồn gốc gỗ.
Qua làm việc, lái xe khai nhận vận chuyển thuê số gỗ trên cho một người đàn ông không quen biết.
Từ thành phố Tam Kỳ ra ngã ba Huế, thành phố Đà Nẵng sẽ có người nhận.
Ngoài số tiền phạt nêu trên, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng tịch thu toàn bộ tang vật vi phạm.
Đồng thời yêu cầu ông Tình phải nộp vào ngân sách nhà nước số tiền tương đương giá trị phương tiện vi phạm là 75 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về vụ sập nhà cổ.
Ở địa chỉ 107 Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Vào giữa buổi trưa, toàn bộ khu hội trường, phần giữa của khu nhà cổ này đã đổ sập xuống gây thiệt hại về người và tài sản.
Bên cạnh sự thương tâm, chúng ta còn chứng kiến những nỗ lực của các ban ngành cũng như người dân trong việc cứu người bị nạn.
Giờ đêm, tức là 10 tiếng đồng hồ sau khi phần giữa của tòa nhà cổ 107 Trần Hưng Đạo bị sập.
Vẫn còn đó tâm trạng bất ngờ, hoang mang của những người dân khi chứng kiến sự việc kinh hoàng này.
Em rất là hoang mang, rất là sợ. Đấy, em không biết rằng là trong đấy có những gì và cái gì, rất là hoang mang, rất là sợ, chỉ thấy rất là sợ.

Sợ hãi, nhiều người dân hô hào nhau bới đất đá để cứu người bị nạn.
Có người nghe cứu ở dưới, có người bảo cứu tôi với, tiếng phụ nữ.
Cho người ta bảo là cô bán rau thì mới hô nhau chạy vào cào, lấy tay cào ấy, cào hết lên.
Thì em vào em xem thì thấy cào phải đến chắc là 1 mét ấy.
Thấy cũng hơi sợ và thấy thương mọi người. Bác chảy máu và bị chận lên nhiều.
Có nhiều người ở lại, có nhiều người quay lại để vác bác ra ngoài.
Hàng trăm cán bộ, chiến sĩ công an, bộ đội cũng như các ban ngành xếp thành từng hàng vẫn tiếp tục vận chuyển nhanh đất đá, hy vọng giải cứu được người mắc kẹt.
10 phút thì tôi có mặt thì họ đến rất là khẩn trương. Hết lực lượng công an thì họ đến xong một cái thì là có cái xe của.
Đơn vị bộ đội của công binh họ chở chia các chiến sĩ quân đội đến để mà hỗ trợ để giải phóng cái chỗ đổ nát để cứu người, nói chung là rất là nhanh, khẩn trương.
Từ 18 giờ đến 23 giờ đêm, cơ quan ban ngành tiếp tục phân luồng giao thông, khoanh vùng toàn bộ khu nhà 107 Trần Hưng Đạo.
Công tác bố trí chỗ ở cho 16 hộ dân với 61 nhân khẩu đã được hoàn tất.
Các ban ngành chức năng, trong đó có lực lượng công an, vẫn túc trực nhằm bảo vệ tài sản cũng như khoanh vùng khu vực nguy hiểm.
Bởi còn phần trước và phần sau của tòa nhà cổ vẫn tiềm ẩn nguy cơ bị đổ sập.
Như vậy, với sự nỗ lực của các ban ngành thì cho đến thời điểm này, những người dân sống xung quanh khu nhà bị sập đã di chuyển đến nơi an toàn.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin liên quan đến vụ việc này ở các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ xin được chuyển sang một thông tin liên quan đến vụ tàu cá BV 97799 TS bị nổ bình ga trên vùng biển Côn Đảo vào ngày 16 tháng 9.
Theo Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3, vào sáng ngày 22 tháng 9, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy hai thi thể thuyền viên cuối cùng trong vụ nổ bình ga làm chìm tàu cá BV 97799 TS ở ngoài khơi Vũng Tàu.
Như vậy, sau gần một tuần xảy ra vụ tai nạn, thi thể của tất cả 15 thuyền viên đã được tìm thấy.
Trong số 15 thuyền viên thiệt mạng.
Có 12 người là của tỉnh Sóc Trăng.
Và ngay sau khi thi thể của các nạn nhân được đưa về địa phương để mai táng, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Sóc Trăng phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Trần Đề đã đến thăm hỏi, chia buồn, hỗ trợ 9 gia đình của ấp Mò Ó, xã Trung Bình và ấp Sóc Lèo B, thị trấn Lịch Hội Thượng, mỗi gia đình 2 triệu đồng.
Ban chỉ huy quân sự huyện Trần Đề cũng hỗ trợ mỗi gia đình 1 triệu đồng.
Trước đó, vào chiều ngày 20 tháng 9, lãnh đạo Ban Dân vận Tỉnh ủy Sóc Trăng cùng Liên đoàn Lao động, Hội Liên hiệp Phụ nữ, Hội Nông dân tỉnh đã đến chia buồn cùng các gia đình có các thuyền viên, trao tổng số tiền hỗ trợ gần 30 triệu đồng cho các gia đình.
Và theo ông Lê Thành Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trần Đề cũng cho biết, chính quyền địa phương, lực lượng biên phòng đã đến từng gia đình để thăm hỏi, động viên người thân của các thuyền viên và trước mắt huyện hỗ trợ mỗi gia đình có thuyền viên bị thiệt mạng 8 triệu đồng.
Còn bây giờ xin được tiếp tục với các tin tức khác.
Thưa quý vị, nhằm phòng ngừa và không để cháy nổ xảy ra, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn Công an tỉnh Lạng Sơn vừa tổ chức diễn tập thực hành phương án chữa cháy tại chợ Đông Kinh.
Tình huống giả định là do chập điện tại một gian hàng trên tầng 3 phía đông của chợ.
Đám cháy bắt vào hàng hóa và lan nhanh phát triển thành đám cháy lớn.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở nhanh chóng thực hiện thao tác chữa cháy tại chỗ, cắt nguồn điện và báo động để sơ tán người dân trong chợ, đồng thời điện thoại cho 114 đến hỗ trợ.
Rất nhanh, ba xe chữa cháy của cảnh sát đến ngay hiện trường sử dụng vòi rồng phun nước dập lửa.
Sau vài phút đám cháy đã được khống chế dập tắt hoàn toàn. Việc diễn tập phương án cháy khu vực đông người và hàng hóa được phối hợp nhịp nhàng, thuần thục, góp phần nâng cao tính chủ động, khả năng thường trực sẵn sàng chữa cháy của các lực lượng, kịp thời hạn chế thiệt hại nếu xảy ra cháy nổ. Vào ngày hôm qua, ngày 22 tháng 9, Ủy ban nhân

Thuộc địa bàn xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ, từ lâu đã trở thành điểm tập kết, một dạng bến cóc đón xe khách trên cao tốc.
Hai bên đầu cầu, nhiều hàng nước theo đó cũng mọc lên để phục vụ hành khách, lúc nào cũng đông đúc.
Hoặc do nhà thầu chưa kịp thi công. Và như vậy, người dân đứng đón xe khách diễn ra tại nhiều nơi.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân khiến tuyến đường từ khi thông xe đến nay đã xảy ra 7 vụ tai nạn giao thông, làm thiệt hại cả người và tài sản.
Gần đây nhất là vụ tai nạn giao thông khiến hai mẹ con đứng đón xe bị thương vong tại địa bàn xã Hà Lộc, thị xã Phú Thọ.
Có lẽ những vụ tai nạn giao thông tương tự sẽ còn tái diễn một khi người dân còn đứng đón xe khách dọc tuyến đường cao tốc này.
Chúng tôi đã nhiều lần vào trong chính quyền địa phương xã và huyện làm công tác tuyên truyền và gửi những cái công văn để phối hợp.
Cũng đã rất nhiều lần rồi, nhưng mà tình trạng này là vẫn chưa do chính quyền địa phương nhưng mà vẫn chưa là triệt để hết mức.
Nên là tình trạng này vẫn tiếp diễn ở hầu.

Tới thì chúng tôi sẽ tập trung xử lý nghiêm, tăng cường tuần lưu để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, đồng thời.
Tăng cường sử dụng thiết bị kỹ thuật để phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm này.
Cùng các cái vi phạm khác là cái nhóm trong cái nhóm hành vi là nguyên nhân cao để gây tai nạn giao thông.
Hành động tự ý phá vỡ hàng rào để đi lên đường cao tốc có thể được xem là vì ý thức người dân chưa theo kịp sự phát triển của cơ sở hạ tầng.
Tuy nhiên, một thực tế cũng đáng bàn tới là tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai là một tuyến cao tốc dài nhất địa bàn Việt Nam hiện nay.
Và đi qua nhiều khu.
Dân cư nhưng lại không được bố trí nút giao nên việc đi lại của người dân cũng gặp nhiều khó khăn.
Vì thế, nếu chỉ áp dụng các biện pháp hành chính cấm đoán thì điệp khúc đóng mở những đoạn rào chắn vẫn sẽ tiếp diễn.
Và tình trạng người dân đứng đón xe khách trên tuyến cao tốc khó có thể xử lý triệt để.
Chiều qua tại Hà Nội, Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an và Tổng cục Đường bộ Việt Nam Bộ Giao thông Vận tải.
Đã tổ chức lễ ký kết quy chế phối hợp thực hiện nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông và bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Theo đó, quy chế lần này sẽ tập trung vào các nội dung quan trọng, phối hợp trong xử lý vi phạm bảo vệ công trình đường bộ.
Và hành lang an toàn giao thông đường bộ trên các tuyến đường bộ, bảo đảm trật tự công cộng tại các điểm dừng đỗ xe.
Trạm dừng nghỉ, bến xe, bãi đỗ xe, bến phà, trạm kiểm tra tải trọng xe, trạm thu phí đường bộ, trật tự an toàn giao thông trong vận tải hành khách bằng xe ô tô.
Đồng thời hai đơn vị sẽ tăng cường phối hợp trao đổi cập nhật thông tin tài liệu về quản lý phương tiện và người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ.
Các lĩnh vực cần thiết khác có liên quan trực tiếp đến công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông vận tải đường bộ.
Từ đầu tháng 9 năm 2015 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức tổng rà soát thống kê số phương tiện thuộc diện trên địa bàn.
Đồng thời xây dựng kế hoạch kết hợp tuyên truyền vận động với tăng cường tuần tra kiểm soát, kiên quyết đình chỉ lưu hành đối với xe ô tô hết niên hạn.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sát Công an tỉnh Quảng Ninh, đến cuối năm 2015.
Toàn tỉnh có thêm 650 xe ô tô hết niên hạn sử dụng, trong đó có tới hơn 560 xe tải.
Để thực hiện hiệu quả đợt thu hồi đăng ký và biển số xe hết niên hạn trong năm 2015.
Đến thời điểm này, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt đã lập danh sách gửi thông báo đến các chủ phương tiện biết liên hệ.
Làm thủ tục thu hồi đăng ký biển số xe theo quy định của pháp luật. 20.994.
Là số xe ô tô hết niên hạn sử dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2016. Cục Đăng kiểm Việt Nam hiện đã công bố danh sách xe cơ giới đã hoặc sẽ hết niên hạn.